Qua công tác trinh sát, tổ công tác công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện tại khu đất trống thuộc ấp Đông Phú, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Có nhiều người tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền nên đã nhanh chóng bố trí vây bắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt được 23 đối tượng cùng nhiều tăng vật gồm 4 con gà, 10 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ.
Một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, ba hột xí ngầu và gần 13 triệu đồng trên chiếu bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ thêm hơn 87 triệu đồng.
Ngoài ra lực lượng đã tạm giữ hai chiếc xe mô tô và 21 điện thoại di động.
Thông qua mạng xã hội, Hà lấy tiền thật mua tiền giả rồi dùng tiền giả xen lẫn với tiền thật đến các cửa hàng giao dịch của Viettel.
Để chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa xét xử sơ thẩm Dương Hoàng Hà, 37 tuổi.
Trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang về tội tàng trữ lưu hành tiền giả.
Tại phiên tòa, Hà thừa nhận vào khoảng giữa tháng 3 năm 2021.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Hà đã mua được 20 triệu đồng tiền Việt Nam giả.
Loại mệnh giá 500 đồng với giá 2 triệu đồng tiền thật.
Sau đó Hà đến Phú Quốc dùng thủ đoạn dùng tiền thật trộn với tiền giả đến các cửa hàng giao dịch Viettel.
Để chuyển tiền vào tài khoản của Hà.
Với phương thức này, Hà đã thực hiện chót lọt ba lần, thu lợi bất chính được 2 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Hoàng Hà 8 năm tù về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Từng là nạn nhân bị lừa bán.
Nhưng sau khi trở về quê nhà, Thào Thị Mua đã cùng mua mí tủa đi lừa người khác.
Để bán sang Trung Quốc lấy 5 vạn nhân dân tệ.
Công an tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận hồ sơ vụ án mua bán người dưới 16 tuổi.
Do đồn biên phòng Bạch Đích, huyện Yên Minh bàn giao để điều tra theo thẩm quyền.
Đối tượng chính trong vụ án là Mua Mí Tủa sinh năm 2003, trú tại tỉnh Hà Giang.
Vào tháng 1 năm 2019, Mua Mí Tủa đã cấu kết với đối tượng Thảo Thị Mua.
Sinh năm 2005, là người trú.
Cùng thôn với nạn nhân, cùng nhau lừa đưa một nạn nhân nữ qua biên giới sang Trung Quốc.
Để bán cho một người đàn ông với số tiền 5 vạn nhân dân tệ mang về chia nhau.
Sau đó nạn nhân đã được lực lượng chức năng hai bên giải cứu.
Trước đó vào năm 2017, chính Thảo Thị Mua cũng đã từng bị đối tượng mua mí tủa lừa bán sang Trung Quốc.
Với giá 10 vạn nhân dân tệ.
Sau đó mua được người nhà tìm về nhưng không tố giác tội phạm.
Mà tự thỏa thuận đòi Tủa trả cho Mua số tiền 360 triệu đồng.
Sau đó Mua và Tủa đã cùng nhau gây ra vụ án trên.
Vâng thưa quý vị, trên địa bàn thành phố Hà Nội lại xảy ra vụ cướp tài sản hết sức manh động.
Hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà một người dân, nổ súng và cướp đi số tiền 200 triệu đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ.
Sau chưa đầy 24 giờ gây án.
Hai đối tượng gây án bị bắt gồm Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trăm sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó khi thấy tài khoản Facebook Hoàng Hường bán hàng online có địa chỉ tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Thạch Thất, Hà Nội hay đưa nhiều hình ảnh tiền mặt, Trâm và Hào đã bàn bạc và đột nhập vào nhà để cướp tài sản.
Chúng chờ cơ hội đến khoảng 2 giờ sáng ngày 16 tháng 1 đã đột nhập vào khống chế bảo vệ.
Tiếp đó hai đối tượng xông vào phòng ngủ của vợ chồng chị Hường.
Hào cầm súng nổ một phát lên trần nhà, Trâm cầm dao đe dọa và khống chế vợ chồng chị Hường cướp đi 200 triệu đồng.
Sau đó chúng đã dùng băng dính quấn trói vợ chồng chị Hường vào ghế.
Đồng thời đe dọa và yêu cầu vợ chồng chị Hường chuyển 5 tỷ đồng vào tài khoản của Hào trước mười hai h ngày mười sáu tháng một.
Nếu không sẽ giết cả nhà chị Hường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với cục cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Đến khoảng mười 6 giờ cùng ngày, Hào và Trâm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 48 viên đạn, một dao nhọn.
9 triệu đồng, ba điện thoại di động và ba đôi găng tay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng vừa thực hiện lệnh khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Đối tượng Lê Sơn Lĩnh sinh năm 1992, trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Sơn Lĩnh nguyên là cán bộ của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Từ năm 2016 đến tháng 2 năm 2019, Lê Sơn Lĩnh là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp.

Phân công giải ngân hồ sơ vay của một công ty có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Trong những lần mang hồ sơ đến cho giám đốc công ty ký, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba kế ước vay số tiền 1,7 tỷ đồng của khoản vay công ty này và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Sau đó còn chiếm đoạt thêm hai lần tiếp theo vào năm 2019.
Tổng số tiền Lê Sơn Lĩnh đã chiếm đoạt là hơn 2,4 tỷ đồng.
Số tiền trên được Lĩnh dùng để trả nợ cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Còn tại Khánh Hòa, ba đối tượng gồm Đỗ Văn Tuân 29 tuổi, Nguyễn Văn Lam 32 tuổi và Bùi Đức Toàn 35 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang đã bị công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ vì đã có hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra bước đầu, từ năm 2018 đến nay, nhóm đối tượng trên đã cho khách vay từ 3 tới 40 triệu đồng.
Thời hạn mỗi gói vay là 24 ngày, 30 ngày hoặc 40 ngày.
Hàng ngày người vay phải trả tiền một phần tiền gốc và lãi gọi là tiền góp.
Sau khi đã vay tiền được một thời gian, khi người vay không có khả năng trả nợ.
Tuân sẽ thỏa thuận người vay vay thêm một khoản vay khác bằng khoản vay cũ.
Và người vay phải dùng một phần tiền của gói vay mới để trả gốc và lãi của gói vay cũ.
Bằng thủ đoạn trên, lãi suất mà người vay phải trả cho các đối tượng là từ 243% đến 304% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Sau một thời gian xác minh điều tra, phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bắt giữ thêm một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Trọng Tuấn, sinh năm 1981, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu vào cuối tháng 11 năm 2021, thông qua một tài khoản Zalo.
Đối tượng Tuấn đã nhận chở bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép từ Bắc Ninh đi Đồng Nai với giá 24 triệu đồng.
Sau đó đối tượng này lại thuê Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1987 trú tại tỉnh Đồng Nai trở thay mình với tổng giá trị 18 triệu đồng.
Tuy nhiên, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch số 2 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Phong Thu, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng Trường đã bị công an huyện Phong Điền phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn khoảng nửa tháng nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thời điểm này thì tại các vườn đào quất như Nhật Tân, Tứ Liên, Quảng An, Hà Nội.
Người dân đang bận rộn để chuẩn bị cho một mùa bội thu.
Bên cạnh đó thì các chủ vườn cũng tỏ ra khá lo lắng những vườn cây bạc tỷ của mình.
Đứng trước nguy cơ trộm cắp hoành hành ngày cận Tết.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Vườn quất này của gia đình anh Nguyễn Trọng Hoàn có giá trị vài triệu đồng một bình.
Vậy nên để bảo vệ số tiền hàng tỷ đồng để bỏ ra đầu tư cho vườn quất này.
Anh Hoàn cũng như nhiều nhà vườn ở làng nghề truyền thống quất cảnh Tứ Liên.
Đã đặt camera, hệ thống chống trộm để bảo vệ vườn quất.
Chúng tôi lắp đặt camera thứ nhất là phục vụ mục đích bảo vệ tài sản của mình.
Vì cái số lượng tiền của mình bỏ ra để đầu tư vào những cái vườn này là nó khá lớn.
Thứ hai nữa là nó phục vụ cho cái việc mình có thể tiện quan sát cả cây để mình.
Ví dụ những hôm mà mình không có ở vườn chẳng hạn, thời tiết nắng mưa thì mình xem cây cối nó có vấn đề gì.
Thì mình còn xử lý kịp thời.
Cách đây khoảng 2 năm, vùng trồng quất tại Tứ Liên đã được lắp đặt internet tốc độ cao.
Vì thế, nhiều nhà vườn đã đầu tư hàng chục triệu đồng vào việc lắp camera, hệ thống chống trộm.
Việc làm này ít nhiều đã mang lại hiệu quả trong việc bảo vệ thành quả lao động của họ.
Từ năm ngoái đến năm nay là nhiều vườn lắp camera cho nên là không có cái sự mất mát gì.
Như trước thì coi như vậy là chưa có camera và có như thế là cái hệ thống báo động.
Cho nên là có như thế là cũng có sinh ra là mất cắp nhiều hơn.
Việc lắp đặt camera thì nhiều nhà vườn là có một lao động hoặc hai lao động.
Thì không thể quán xuyến hết được, mà thuê nhân công thì nhiều quá thì thường thường nghỉ ngơi lắm.
Camera theo dõi về an ninh trật tự khách ra vào. Thời điểm này, hầu hết các vườn quất tại Tứ Liên.
Đều được che chắn rất kỹ lưỡng. Tuy nhiên, không giống như đào, các cây quất chưa được đánh lên.
Chậu, ít có người ngủ tại vườn để trông coi, tạo điều kiện cho những kẻ gian dễ bề hoạt động hơn.
Các chủ vườn ở đây đã cùng với chính quyền địa phương, cơ quan chức năng.
Cùng tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an phường Tứ Liên đã xây dựng triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự nhân dịp Tết.
Nguyên đán thì chúng tôi đã tổ chức tuần tra khép kín trên địa bàn, tuyên truyền đến người dân.
Lắp đặt camera, hệ thống hàng rào để bảo đảm tài sản nhân dịp Tết. Thì cùng với đó thì với sự hỗ trợ của.
Người dân về cơ bản thì các hộ dân trồng quất ngoài bãi thì đã lắp đặt đầy đủ camera, góp ích rất nhiều cho việc đảm.
Hiện làng nghề truyền thống quất Từ Liêm có khoảng 400 hộ.
Với diện tích trồng quất khoảng 30 hectare, cả năm dồn công chăm sóc mới có được, gần đến ngày thu hoạch.
Thì những người nông dân tại đây giờ thấy yên tâm hơn khi những ngày Tết đang cận kề.
Mở đầu là thông tin từ Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp.
Với các lực lượng chức năng có liên quan, bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá.
Trên quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
chú huyện Cam Lộ điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá có trọng lượng khoảng 10.
Kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng. Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma.
Túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng. Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến.
Biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhất là vào dịp cuối năm. Thời gian qua.
Lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường.
Phối hợp triển khai nhiều biện pháp đấu tranh nhằm bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với.
Các lực lượng chức năng phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung, sinh năm 1975.
Trú tại xã Triềng Khương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2.400 viên ma túy tổng.
Hợp, khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện và một số tăng vật liên quan. Đây là một trong nhiều vụ án.
Đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ.
Việc khó khăn trong quá trình đấu tranh là các đối tượng khi mà giao dịch với nhau bằng qua mạng.
Zalo, Facebook này, hẹn gặp nhau ở địa điểm trên đường biên giới này, rồi là thuê người.
Giả dạng là người dân đi làm để theo dõi mọi hoạt động của lực lượng chức năng như lực lượng bộ đội.
Biên phòng và công an. Rất là khó khăn chúng tôi đánh bắt ở trên đường biên giới và đường biên.
Dưới cũng rất là hiểm trở, rừng rậm, rất là khó khăn trong công tác đánh bắt.
Xã Triềng Khương, huyện Sông Mã có gần 27 km.
Đường biên tiếp giáp với nước Lào có nhiều đường mòn, đường tiểu ngạch thuận lợi cho các đối.
Tượng mua bán, vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị về các.
Đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa và các điểm mua bán sử dụng trái phép ma.
Túy trên địa bàn, phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án. Năm 2021, đồn biên phòng Triềng.
Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến, gần 300 gam heroin, 533 gam thuốc phiện.
Trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tăng vật liên quan khác.
Chúng tôi tập trung tuyên truyền đến từng bản, từng hộ dân về cái sự tác hại của chất ma túy và sự nguy hiểm của tội phạm.
Túy. Trong năm 2021 đã giảm được số bản trọng điểm về ma túy và đạt 3 bản là không có ma túy. Chúng tôi sử.
Dụng các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa và có hiệu quả đối với tội phạm ma túy và thường xuyên.
Tập trung thường xuyên phối hợp với lực lượng biên phòng triệt xóa các điểm bán lẻ và tàng trữ ma túy.
Tăng cường phối hợp với lại bộ đội biên phòng tấn công mạnh vào các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy ở khu vực biên giới luôn là nhiệm vụ khó khăn, nguy hiểm. Nhưng.
Cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh không.
Khoan nhượng với tội phạm ma túy, góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt.
Giữ đối tượng Ngô Hoàng Phúc, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là đối tượng cầm đầu đường.
Dây cho vay lãi nặng, bước đầu đối tượng khai nhận số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện, Phúc đã đứng ra cho nhiều người dân trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng vay lãi nặng với số tiền hàng tỷ đồng. Đối tượng mà Phúc hướng đến chủ yếu là các.
Tiểu thương ở các chợ và người lao động. Ngày 12 tháng 1, khi Phúc đang đi thu tiền con nợ thì bị bắt.
Quả tang. Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng.
Và số tiền hơn 700 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã ra quyết.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Hoàng Phúc để tiếp.
Tục điều tra mở rộng chuyên án. Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng là A Sũ 17 tuổi và A Thâu.
tuổi, cùng chú tại xã Vinh Quang, thành phố Con Tum đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum bắt giữ cùng về tội danh trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc gia chủ đang ngủ, hai đối tượng bịt kín mặt phá khóa đột nhập, phá hủy hai camera và.
Lấy đi tổng tài sản trị giá gần 40 triệu đồng. Được biết, A Thâu vừa mãn hạn tù hồi tháng 11 năm 2021.
Sau khi chấp hành hình phạt 8 tháng tù giam về tội danh trộm cắp tài sản. Còn A Sũ trước đó cũng đã.
Bị cơ quan công an khởi tố trong một vụ trộm cắp tài sản khác. Tham gia mừng tân gia rồi rủ nhau.
Tụ tập để đánh bạc, 11 đối tượng đã bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với công an xã Sơn Hà đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đánh.
Bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là nhiều dụng cụ để đánh bạc, 11 điện thoại di động và gần 56 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi tham gia đám mừng tân gia tại nhà đối tượng Nguyễn Xuân Thao cùng.
Chú xã Sơn Hà đã rủ dê tụ tập để đánh bạc. Tại khu vực đường Trương Văn Lĩnh, phường Hưng.
Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tiến hành kiểm tra hai nam thanh niên điều khiển xe máy.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 10 quả pháo tự cuốn trọng lượng hơn 10 kg.
Bước đầu xác định hai đối tượng là Nguyễn Quang Huy sinh năm 2003 và Nguyễn Ngọc Hải Đăng sinh.
Năm 1999, cùng chú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh. Tiến hành truy xét nóng, Huy khai nhận tự lên mạng.
Tìm mua các công cụ để phục vụ việc sản xuất pháo và bán kiếm lời. Khi đang trên đường đi giao pháo.
Cho khách thì bị bắt quả tang. Lợi dụng tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người trong thời điểm.
cuối năm các hoạt động lưu lợi cho khách các đối tượng đã tìm hiểu về việc sản xuất pháo và bán kiếm lời
Bóng tuyển cộng tác viên bán hàng, cộng tác viên đăng bài online lại nở rộ.
Đối tượng bị nhắm tới lại chính là những người đang có hoàn cảnh khó khăn do đại dịch COVID-19.
Phóng sự thực hiện tại Quảng Ngãi.
Em Trần Thị Lan, 21 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi, là sinh viên năm cuối của một trường đại học.
Ở thành phố Hồ Chí Minh. Do dịch bệnh, em Trần Thị Lan sống ở quê nhiều tháng qua.
Do hoàn cảnh khó khăn, cần công việc làm trang trải gia đình, Trần Thị Lan đã lên mạng.
Tìm việc làm qua mạng. Từ đây em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
Bị em thanh toán, em cũng thanh toán nhưng mà em kêu em không đủ tiền.
Cái sai chỉ biểu em chuyển một nửa rồi chỉ cho mượn. Nhưng mà em kêu là vậy thì để em chuyển qua.
Với chứ điện gọi với cầu xin rồi chứ năn nỉ với khóc lóc với kêu có.
Với kêu chị cũng bỏ tiền vô đó chung mà chứ bây giờ em bỏ chị nửa chừng nè.
Xong cái em bước chuyển qua, xong cái chạp sau.
Em thấy hệ thống chưa, họ không chuyển tiền lại cho em á.
Em mới điện cho chị các thứ mà chị chặn Facebook của em hết.
Trò lừa từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp, phụ nữ hay sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn, muốn kiếm thêm tiền trang trải.
Để tìm con mồi, các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch 10 đến.
Nhiều nạn nhân bị mờ mắt trước cách kiếm tiền dễ dàng.
Nên đi vay mượn, xoay sở lấy vốn thanh toán cho các đơn số tiền lớn để hưởng hoa hồng.
Phải hết sức thận trọng, kiểm soát kỹ thông tin trước khi thực hiện các giao dịch qua mạng xã hội.
Không nên chuyển tiền đặt cọc hay là chuyển đủ tiền khi mua hàng qua mạng xã hội.
Để mà tránh cái nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt là không chuyển tiền cho bất cứ ai với bất kỳ cái yêu cầu nào.
Khi không có căn cứ cụ thể bằng văn bản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo, cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt các bị cáo là Trịnh Phước Đan, chú tại huyện Thoại Sơn 20 năm tù.
Nguyễn Ngọc Hữu 8 năm tù, Võ Văn Gấu 7 năm tù, Trần Kim Ba 5 năm tù.
Và Thái Văn Nghĩa 4 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 3 tháng 2 năm 2021, lực lượng công an huyện Thoại Sơn.
Kiểm tra quán karaoke Ruby thuộc ấp Tây Bình, xã Thoại Giang, phát hiện.
Khách và nhân viên quán cùng với trên 1,8 gam ma túy dạng kentamin và ma túy tổng hợp.
Qua làm việc, Gấu và Nghĩa là nhân viên của quán khai số ma túy trên của Đang.
Đưa cho Hữu và Ba để giao lại cho Gấu bán cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đang, ngay phía sau quán tiếp tục thu giữ.
Trên 322 gam ma túy dạng kentamin, 55 viên đạn, đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của Hữu và Ba tại phòng số 2 của quán, thu giữ trên 6,2 gam ma túy dạng ketamin.
Một cân tiểu ly cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra xác định, Đang đã nhiều lần mua ma túy của đối tượng.
Tại tp hcm đem đến quán bán cho Đang. Số ma túy mua được Đang phân lẻ cho khách.
Hoặc đưa ma túy cho Hữu bán cho khách tại các quán và các con nghiện.
Còn liên quan đến tội phạm lừa đảo, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy.
Trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội, là đối tượng đã thiết lập sàn giao dịch số MKC.
Đối tượng Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo market pr 9 com.
Phát hành đồng tiền ảo MKC rồi bán, bàn giao cho các đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận đã thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng.
Quản trị, điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động.
Đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong 2 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2023.
Sàn đã thu hút hơn 2 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Huy còn khai nhận đã thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Để bán cho các đối tượng điều hành nhằm chiếm đoạt tài sản của nhà đầu tư.